Thay vì được nghỉ hè như những năm trước thì năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên các trường vẫn phải duy trì việc dạy và học.
Do thời tiết nắng nóng có lúc lên đến trên 40 độ C, trong khi học sinh phải gồng mình vượt nắng để đến trường thì các thầy cô nhà trường lại đang loay hoay tìm mọi cách giảm nhiệt cho học sinh.
Không chỉ điều hòa mà quạt trần cũng được bật lên trong lớp học tại trường trung học cơ sở Chu Văn An trong những ngày nắng nóng.
Để hạn chế cho học sinh không phải đến trường nhiều, nhà trường còn tổ chức dạy học online một số môn. Không phải đi ra ngoài đường đến trường thì nó cũng sẽ bớt nắng đi. Sẽ hạn chế tập luyện ngoài trời đối với những cái giờ nắng nóng. Và nhà trường thì còn quan tâm một cái việc nữa là hệ thống điều hòa. Nhân viên phụ trách.
Liên tục phải tham gia để giám sát cái việc điều chỉnh cái nhiệt độ điều hòa trong các lớp học. Trường có điều kiện thì lắp điều hòa, trường có ít khả năng hơn thì cũng cố lắp.
Thêm quạt, một số trường thì các thầy cô cùng nhau lắp mái che, phủ nơi học sinh học các môn năng khiếu thể thao.
Tuy nhiên do kinh phí nhà trường có giới hạn nên nhiều trường học vẫn không thể có đủ các trang thiết bị làm mát giải nhiệt cho thầy và trò.
Trước mắt là nhà trường là sử dụng bằng những biện pháp thuê những cái quạt hơi nước, huy động các quạt khác, loại quạt khác của nhà trường để tập trung vào những lớp đấy để làm sao mà nó giảm cái nắng nóng, nó dịu lại cái nắng nóng ở trong cái lớp học đấy.
Tất cả các hoạt động của các em giờ giáo dục thể chất thì các em, chúng tôi chỉ đạo cho các thầy cô giáo là chỉ tập trung dạy cho các em dưới cấp bóng râm, có hoạt động ngoại khóa khác thì chúng tôi tổ chức trong các giờ sinh hoạt ở trên các lớp và cái buổi chào cờ trong lớp đầu tuần.
Theo dự kiến phải còn hơn một tháng nữa mới kết thúc năm học, trong khi đó dự báo nắng nóng vẫn tiếp tục kéo dài.
Để bảo đảm sức khỏe cho học sinh, các trường vẫn cố gắng bằng cách này hay cách khác, lịch học cũng được thay đổi cho phù hợp với tình hình nắng nóng khắc nghiệt.
Một thời khóa biểu bám sát nội dung, tinh giản, giảm áp lực học tập cho các em cũng được coi là một biện pháp chống nắng hiệu quả.